Chuyển biến tích cực. Tuy nhiên thì vấn đề phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn luôn là vấn đề thời sự. Cho nên tôi thấy là cần thiết phải luật hóa và bổ sung, mở rộng cái phạm vi để sửa đổi bổ sung cái luật phòng cháy chữa cháy nhằm hoàn thiện hơn cái công tác này.
Nhấn mạnh đây là dự án luật rất quan trọng, có tác động lớn đến đời sống nhân dân và doanh nghiệp.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đề nghị cơ quan soạn thảo, cơ quan thẩm tra cần tiếp tục nghiên cứu, rà soát một cách kỹ lưỡng.
Để khắc phục những bất cập hạn chế.
Trong quá trình triển khai pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Mà hầu như bây giờ đường là ngoài thì rộng nhưng mà vào hẻm để mà khi cháy nổ xảy ra thì xe là chữa cháy là không vào được. Thực tế có những địa phương là xe chữa cháy là lên được là 5-7 tầng, nhưng mà nếu mà cấp phép cho nhà đầu tư.
Kết luận nội dung phiên họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nhấn mạnh.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất việc xây dựng và ban hành luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm khắc phục kịp thời những hạn chế bất cập đang tồn tại, đảm bảo tính đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đề nghị Chính phủ chỉ đạo ban soạn thảo khẩn trương nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Hoàn thiện hồ sơ chỉnh Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 7 tới đây.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia.
về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo nghị quyết sửa đổi bổ sung.
Nghị quyết số 119 của Quốc hội về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế chính sách đặc thù.
Phát triển thành phố Đà Nẵng và nghị quyết về thí điểm bổ sung một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An. Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón chính.
Việt Nam từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 5. Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Ahmad Reza Radan đã điểm lại những kết quả hợp tác đạt được.
Trên các lĩnh vực hợp tác giữa hai bên.
Để tiếp tục đưa mối quan hệ hợp tác ngày càng phát triển thực chất, đi vào chiều sâu.
Hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp, nhất là trao đổi đoàn cấp cao để tìm hiểu nhu cầu.
Tiềm năng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực an ninh trật tự, tăng cường trao đổi thông tin và thúc đẩy phối hợp nghiệp vụ.
Đặc biệt là thông tin về tình hình thế giới và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đồng thời, phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Không cho phép bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này để hoạt động chống lại nước kia.
Phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao, đảm bảo an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện.
Công dân của nước này công tác, học tập, lao động, tham quan, du lịch, hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia.
Cùng với đó, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, nâng cao năng lực nghiệp vụ và ngoại ngữ, tiếng Ba Tư, tiếng Việt.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Ahmad Reza Radan đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư lệnh Thực thi Pháp luật Iran.
Vào chiều qua tại Hà Nội, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã tổ chức phiên họp tháng 5.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ chủ trì phiên họp.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Cùng lãnh đạo một số bộ ngành, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các thành viên tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Phiên họp được tổ chức tại Hội trường Bộ Công an, trực tuyến đến 5 tỉnh thành phố gồm Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Thừa Thiên Huế, Kiên Giang và Khánh Hòa.
Trong tháng 4 năm 2024, Bộ Công an, Bộ Tư pháp đã chủ động phối hợp với thành phố Hà Nội, tỉnh Thừa Thiên Huế để chuẩn bị các điều kiện.
Chính thức triển khai thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID từ ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Người dân không phải đến trụ sở cơ quan công quyền để làm thủ tục.
Với nhu cầu 2,6 triệu phiếu lý lịch tư pháp hàng năm, dự kiến tiết kiệm khoảng 637 tỷ đồng mỗi năm.
Tại hội nghị, các đại biểu đã làm rõ những vướng mắc tồn tại và đề xuất giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Góp phần triển khai hiệu quả đề án 06 cũng như các mô hình ứng dụng chuyển đổi số của đề án.
Phát biểu kết luận, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Văn phòng Chính phủ nghiên cứu ban hành hướng dẫn các địa phương.
Thực hiện tích hợp, kết nối và chia sẻ dữ liệu giữa hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp tỉnh.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về đăng ký doanh nghiệp, tiếp tục hoàn thiện các điều kiện để tham mưu chính phủ.
Ban hành nghị định về hai dịch vụ công liên thông, đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Cho trẻ em dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai tăng phí.
Theo trình tự thủ tục rút gọn, đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương nâng cấp hệ thống phần mềm.
Cơ sở dữ liệu ngành để đáp ứng tiếp nhận cơ sở dữ liệu về học bạ số, sẵn sàng phục vụ kết nối cơ sở dữ liệu.
Từ các địa phương về bộ và ban hành bản hướng dẫn quy trình biểu mẫu để có căn cứ pháp lý cho các đơn vị.
Để triển khai thực hiện thí điểm trong tháng 6 theo chỉ đạo tại chỉ thị số.
Sáng nay, Ban chỉ đạo 447 tỉnh ủy Sơn La đã tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Một năm thực hiện đề án đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Sơn La thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Dự hội nghị có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Hữu Đông, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao Tỉnh ủy Sơn La, Ban chỉ đạo 447 Sơn La đã chủ động chỉ đạo hội nghị sơ kết 2 năm.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và một năm thực hiện đề án.
Thể hiện rất rõ nét về quyết tâm chính trị của cấp ủy, sự điều hành quyết liệt của chính quyền.
Đây cũng là hội nghị đầu tiên trong cả nước về sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an mong muốn Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Tiếp tục phối hợp chỉ đạo kịp thời, nghiêm túc, hiệu quả về các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước có liên quan đến an ninh trật tự.
Tiếp tục phối hợp chỉ đạo triển khai đến các tổ chức đảng, đảng viên và cán bộ chiến sĩ nắm vững hơn nữa về nội dung cốt lõi của nghị quyết số 12.
Quan tâm cân đối, bố trí các nguồn lực, tăng cường đầu tư, trang bị cho lực lượng công an, xây dựng trụ sở làm việc, sinh hoạt của công an xã, phường, thị trấn.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen cho 3 tập thể, 3 cá nhân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho 3 tập thể, 4 cá nhân.
Đã có thành tích trong triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Quảng Nam, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về thành lập Trung tâm huấn luyện bồi dưỡng nghiệp vụ và giáo dục nghề nghiệp số 3 và các quyết định của Bộ Tư lệnh về công tác cán bộ.
Trung tâm huấn luyện mới này có 3 nhóm nhiệm vụ chính gồm tổ chức huấn luyện, bồi dưỡng nghiệp vụ, quân sự, võ thuật.
Rèn luyện thể chất đối với cán bộ chiến sĩ hệ lực lượng cảnh sát cơ động, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Học viên của các học viện trường Công an Nhân dân. Tổ chức huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ mới nhập ngũ của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và công an các đơn vị địa phương và tổ chức đào tạo nghề, giới thiệu việc làm đối với hạ sĩ quan, chiến sĩ nghĩa vụ công an xuất ngũ.
Và các pháp nhân, cá nhân khác theo quy định tại khu vực Tây Nguyên và các tỉnh duyên hải miền Trung từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Với quy mô 4.500 học viên, Trung tâm huấn luyện bồi dưỡng nghiệp vụ và giáo dục nghề nghiệp số 3 được kỳ vọng sẽ đào tạo.
Nguồn nhân lực có chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu công tác của lực lượng công an nhân dân và công tác của lực lượng cảnh sát cơ động trong tình hình mới.
Thưa quý vị, nhằm đổi mới và nâng cao hiệu quả công tác vận động quần chúng tham gia phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Giữa năm 2023, Công an xã Ba Cụm Nam, huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa đã có sáng kiến xây dựng chương trình 24 giờ cùng nhân dân.
Dù mới được triển khai trong một thời gian ngắn, thế nhưng chương trình đã phát huy hiệu quả tích cực, tạo hiệu ứng lan tỏa tốt đẹp trong đồng bào dân tộc thiểu số ở một xã miền núi còn nhiều khó khăn.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, thăm tặng quà người có công cách mạng, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số, sửa chữa nhà ở cho người có hoàn cảnh khó khăn, tổ chức nấu các bữa ăn miễn phí cho các em học sinh.
Đó là một chuỗi các hoạt động nằm trong chương trình 24 giờ cùng nhân dân mà Công an xã Ba Cụm Nam, huyện Khánh Sơn xây dựng và triển khai thực hiện trong thời gian qua.
Trong đó công tác tuyên truyền pháp luật được thực hiện đổi mới với nhiều.
Hình thức đa dạng, sinh động, hấp dẫn đã tạo không khí vui tươi, phấn khởi, thu hút nhiều người tham gia. Qua công tác nắm tình hình và sâu sát với nhân dân thì tập thể công an xã Vạn Nam nhận thấy rằng thì được bà con rất là đồng tình, ủng hộ và rất là mong muốn.
Xã Ba Cụm Nam là địa bàn đặc biệt khó khăn của huyện Khánh Sơn, với đa phần là người đồng bào dân tộc Rackrai sinh sống.
Nhận thức còn nhiều hạn chế.
Để nâng cao nhận thức cho bà con, Công an xã Ba Cụm Nam xác định công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật chính là biện pháp quan trọng.
Đến nay, công an xã đã tổ chức được 3 chương trình 24 giờ cùng nhân dân tại 3 thôn trên địa bàn.
Thông qua chương trình, nhiều kiến thức pháp luật đã được tuyên truyền phổ biến đến bà con như cảnh giác với tội phạm trên không gian mạng.
Bảo vệ trẻ em trên không gian mạng, thi rung chuông vàng tìm hiểu kiến thức pháp luật về an toàn giao thông, phòng chống bạo lực gia đình.
Thu hút hơn 1.000 lượt người tham dự. Tuyên truyền cho bà con để nắm bắt cái tình hình của xã hội, để hiểu, để thấm nhuần, để công tác sau này.
Con cháu để trưởng thành người tốt, việc tốt cho xã hội. Trong thời gian vừa qua, kể từ cái chương trình 24 giờ thì đến nay thì riêng với bà con mình rất chấp hành, không có gì ai mà chối cãi, không có ai mà chống lệnh xã hội. Gắn kết giữa công an, lực lượng công an chính quy với nhân dân ngày càng gắn bó, càng mật thiết hơn để tạo đà cho cái việc giữ trật tự an toàn xã hội và đặc biệt là trong cái công cuộc bảo vệ an ninh Tổ quốc hiện nay. Có thể thấy, chương trình 24 giờ cùng nhân dân là một cách làm sáng tạo của Công an xã Ba Cụm Nam trong thực hiện công tác vận động quần chúng.
Chương trình không chỉ nâng cao nhận thức pháp luật của nhân dân, nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn tăng cường ý thức trách nhiệm cộng đồng, truyền thống tương thân, tương ái, tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Đồng thời tô thắm thêm tình quân dân thắm thiết giữa Khánh Sơn đại ngàn.